Yên Bái là một trong những địa phương chịu tổn thất nặng nề do đợt mưa lũ vừa qua gây ra.
Ở những thôn bản vùng sâu vùng xa, chỉ trong một đêm, lũ đã cuốn trôi nhà cửa, đồ đạc của người dân.
Vượt lên nỗi đau mất mát, bà con nơi đây đang cố gắng xây dựng lại cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Sau lũ, căn nhà của gia đình bà Hà Thị Uốn ở thôn Bản Tủ, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn không còn vững chãi.
Những hạt thóc còn sót lại đang bắt đầu nảy mầm.
Một tuần sau khi lũ đi qua, con suối nhỏ Hủa Ta cũng đã yên bình.
Lúc ấy, bà Uốn và bà con trong bản mới bắt đầu nhặt nhạnh những gì còn sót lại.
Không còn cái gì, mỗi quần áo mặc ở trên nhà thì được, nồi xoong thì để dưới sàn thì nó đi hết.
Chắc là không ở được nữa, nó quá thế này, cô cũng không dám ở nữa, nó sợ quá.
Bây giờ cô thì đi ở nhờ nhà anh em ở xóm này.
Cơn lũ vừa qua đã gây ra những thiệt hại nặng nề về người và của.
Vậy nhưng với nghị lực vượt qua nghịch cảnh của thiên nhiên, bà con đang nỗ lực xây dựng lại cuộc sống trên chính mảnh đất quê hương mình.
Hàng nghìn hecta lúa đang thì con gái bị vùi sâu trong lũ.
Chỉ còn lại bùn đất và cây đổ chằng chịt.
Con người nhỏ bé trước thách thức của thiên nhiên.
Không bỏ lúa, không bỏ ruộng.
Từ già trẻ gái trai, bà con nông dân nô nức lao động, khuân vác, dọn sạch tàn dư của lũ.
Là có 2.200 ruộng, xong là toàn bộ lũ ngập cuốn trôi hết rồi xong.
Bây giờ bọn em đang dọn dẹp để sang tháng cấy lại vụ mới.
Chị Lò Thị Nhật cùng bà con khơi dòng, mở đường dẫn nước vào ruộng, cố gắng tìm lại cánh đồng đang bị vùi lấp.
Không ai nghĩ họ vừa đối mặt với nỗi mất mát vô cùng.

Tôi đang đi khơi mương, vừa rồi nước lũ tràn về nhiều quá nên lấp hết mương rồi.
Nhà tôi bị lấp ruộng nên là tôi phải đi khơi mương lại để dẫn nước vào ruộng.
Ruộng thì hết sạch rồi, nước lũ quét hết rồi.
Gia đình tôi khắc phục tự làm xúc cát thôi.
Cái mảnh này là tổng là 1.000, còn ở trên kia là 700 nữa.
Bây giờ tôi cứ làm đắp bờ này chỉ biết được ăn hay không.
Chưa biết có được ăn hay không, nỗi lo ấy vẫn thường trực bởi mùa mưa lũ chưa kết thúc.
Dù vậy, những người nông dân này vẫn đang lao động hăng say trên cánh đồng của mình.
Dọn nương, khơi dòng, đắp đập be bờ, bà con ở xã Sơn Lương đang nỗ lực xây dựng lại cuộc sống yên bình trước kia như chưa từng có lũ đi qua.